Theo thông tin từ Bệnh viện Đa khoa Xuyên Á Vĩnh Long cho biết.
Bệnh viện vừa tiếp nhận và xử lý kịp thời cho một bệnh nhi 8 tuổi ngụ tại tỉnh Đồng Tháp.
Phát ban đỏ toàn thân sau khi tiêm ngừa tại cơ sở tiêm chủng địa phương.
Ngay sau khi tiếp nhận, các bác sĩ chuyên khoa cấp cứu và chuyên khoa nhi đã thăm khám kỹ lưỡng.
Trần đoán bé bị phản vệ sau tiêm ngừa.
Các bác sĩ đã nhanh chóng xử trí điều trị theo phác đồ phản vệ cho bé.
Sau 18 giờ điều trị, vết phát ban đã lặn dần, bé hết ngứa, không mệt, không khó thở.
Hiện tại có thể vui chơi, ăn uống bình thường và dự kiến sẽ được xuất viện trong vài ngày tới.
Theo các bác sĩ, phản vệ là tình trạng dị ứng ngay sau khi tiếp xúc với dị nguyên, trong đó có vaccine.
Phản ứng có thể bắt đầu từ mức độ nhẹ đến nặng, có thể xảy ra ngay sau 1 đến 2 ngày.
Nếu không được theo dõi và điều trị kịp thời sẽ gây ra nguy hiểm, đe dọa đến tính mạng.
Sốc phản vệ sau khi tiêm vaccine là một tình huống nghiêm trọng và cần được xử lý ngay lập tức.
Nếu không được điều trị kịp thời, sốc phản vệ có thể gây ra nguy hiểm, đe dọa đến tính mạng của trẻ nhỏ.
Các triệu chứng của sốc phản vệ có thể làm suy giảm huyết áp, gây khó thở và có thể gây ra suy hô hấp hoặc tim mạch.
Nếu không điều trị kịp thời, sốc phản vệ có thể dẫn tới hậu quả nghiêm trọng như suy tim, suy hô hấp, thậm chí là tử vong.
Vaccine là chế phẩm có tính kháng nguyên, có nguồn gốc từ vi sinh vật gây bệnh hoặc vi sinh vật có cấu trúc kháng nguyên giống vi sinh vật gây bệnh.
Đã được bào chế đảm bảo mức độ an toàn cần thiết.
Vaccine làm cho cơ thể tạo ra tình trạng miễn dịch chống lại những tác nhân gây bệnh.
Một số loại vaccine có thể gây ra tác dụng phụ ngoài ý muốn như sốt, đau nhức, sưng tấy tại nơi tiêm hoặc nhiễm trùng do kỹ thuật tiêm không đảm bảo vô khuẩn.
Phản ứng phản vệ có thể gặp với tỷ lệ rất thấp.
Các chất liên quan đến quá trình điều chế vaccine như protein trứng, gelatin, latex, men bia rượu, các chất bảo quản, chất cố định, kháng sinh có thể gây ra các phản ứng dị ứng.
Phản ứng phản vệ sau khi tiêm vaccine có thể nhẹ nhàng từ độ 1 như xuất hiện các triệu chứng trên da, tổ chức dưới da và niêm mạc dưới da, mề đay, ngứa, phù mạch.
Phản ứng phản vệ có thể ảnh hưởng đến toàn thân ở độ 2 mức độ nặng như xuất hiện nổi mề đay, phù mạch nhanh, khó thở, nhanh nông, tức ngực, khàn tiếng.
Bên cạnh đó, người bệnh có thể bị tụt huyết áp hoặc tăng nhịp tim nhanh, loạn nhịp tim.
Phản ứng phản vệ thậm chí sẽ ảnh hưởng đến hô hấp, tuần hoàn, ý thức. Đây là ở mức độ 3, mức độ rất nguy kịch. Như xuất hiện những tiếng rít thanh quản, phù thanh quản, thở nhanh, khò khè, tím tái, rối loạn nhịp thở, rối loạn ý thức vật vã, hôn mê, co giật.
Ở mức độ 3, giai đoạn nguy kịch, người bệnh có thể rối loạn cơ tròn, sốc, mạch nhanh nhỏ, huyết áp tụt. Nặng nhất đó là nguy cơ ngừng tuần hoàn hô hấp ở độ 4.
Các triệu chứng phản ứng phản vệ sau khi tiêm chủng ở trẻ em thường xảy ra trong vòng 4 giờ sau khi tiêm vaccine. Trẻ được chẩn đoán nghi ngờ có phản ứng phản vệ khi có một hoặc nhiều triệu chứng sau đây.
Các triệu chứng trên da như nổi bề đay, phù, phù mạch, ban giãn mạch và ngứa. Các triệu chứng trên đường hô hấp như ngạt mũi, chảy nước mũi, sung huyết niêm mạc mũi, tiếng thở rít do phù nề vùng hầu họng, thanh quản.
Hoặc các triệu chứng ở đường hô hấp dưới như thở rít, khò khè, tức ngực, thở nông và nặng nhất là suy hô hấp. Các triệu chứng tim mạch, da tái nhợt, hạ huyết áp, nhịp tim nhanh, nặng hơn có thể gây ra ngừng tim.
Các triệu chứng dạ dày và ruột, đau quặn bụng, buồn nôn, nôn hoặc có thể dẫn tới đại tiểu tiện không tự chủ.
Chia sẻ về tình trạng phản vệ sau khi tiêm chủng, bác sĩ Phùng Trí Nhân, chuyên khoa hồi sức cấp cứu, Bệnh viện Đa khoa Hùng Vương Phú Thọ cho biết. Sau khi tiêm thì có.
Bệnh nhân thì có những cái phản ứng phản vệ nhanh và một số người thì có những phản ứng phản vệ chậm, có thể sau 24 đến 72 giờ mới xuất hiện.
Cơ bản là những cái dấu hiệu mà mình dễ nhận biết nhất có thể là bệnh nhân nổi sẩn ngứa sau tiêm. Những bệnh nhân nặng hơn thì có thể là khó thở, tức ngực.
Những bệnh nhân nặng hơn nữa thì kèm theo dấu hiệu buồn nôn, rối loạn tim mạch, có những người sốc, ngất.
Theo các bác sĩ, tiêm vaccine cũng như tiêm hầu hết các loại thuốc nào.
Sau khi vào cơ thể, cơ thể sẽ trở thành dị nguyên gây ra phản ứng tùy vào mức độ.
Ở mức độ nặng, mặc dù hiếm gặp nhưng em bé có thể bị sốc phản vệ tức thời như co giật, ngưng thở tím tái, suy hô hấp.
Tình trạng này có thể xảy ra ngay sau khi tiêm chủng trong khoảng thời gian ngắn từ 15 đến 20 phút sau khi tiêm.
Do đó, sau khi tiêm chỉ cần phải được theo dõi 30 phút tại cơ sở tiêm chủng.
Sốc phản vệ là tai biến dị ứng nghiêm trọng nhất, sẽ gây ra tử vong nếu không được điều trị kịp thời.
Cha mẹ cần phải nắm rõ những dấu hiệu xử trí sớm của sốc phản vệ phản ứng sau khi tiêm vaccine để kịp thời xử lý và giúp trẻ được cấp cứu càng nhanh càng tốt.
Ngay sau tiêm, phụ huynh cần phải quan sát của nhân viên y tế sớm phát hiện dấu hiệu bất thường của con nhỏ để can thiệp kịp thời.
Thông thường, ngay sau khi tiêm khoảng 30 phút là đã qua giai đoạn trẻ có thể gặp tình trạng sốc phản vệ tức thì.
Nhân viên y tế có thể kiểm tra những dấu hiệu phản ứng tiêm chủng và kiểm tra nhiệt độ cơ thể và vết tiêm trước khi cho trẻ ra về. Các phản ứng nhẹ.
Hơn và thường gặp sau khi tiêm vaccine bao gồm nổi bần đỏ, sưng đau tại vị trí tiêm, sốt nhẹ, trẻ khó chịu quấy khóc.
Đây đều là những phản ứng thường gặp sau khi tiêm vaccine và không gây nguy hiểm.
Trẻ sẽ tiếp tục được theo dõi và chăm sóc tại nhà.
Ở trẻ nhỏ, nhất là ở trẻ với độ tuổi chưa biết nói, việc theo dõi và chăm sóc sức khỏe của trẻ.
Phát hiện những phản ứng phản vệ sau khi tiêm chủng 24 giờ là một điều rất quan trọng.
Tiếp tục theo dõi tại nhà với những dấu hiệu như tinh thần, ăn, ngủ, thở, nốt phát ban trên da, triệu chứng tại chỗ tiêm.
Một số nhóm đối tượng có nguy cơ cao gặp phản ứng phản vệ và những phản ứng nguy hiểm khác sau khi tiêm vaccine cần lưu ý bao gồm.
Trẻ em từng có phản ứng mạnh với lần tiêm trước đó.
Đối với trẻ em đã từng trải qua phản ứng mạnh sau lần tiêm vaccine trước đó, việc tiếp tục tiêm vaccine đòi hỏi cần phải sự cẩn trọng.
Các mũi tiêm phòng vaccine sau này sẽ được thực hiện tại các bệnh viện, giúp đảm bảo quá trình quan sát và xử lý kịp thời khi có phản ứng nặng xảy ra.
Nhóm đối tượng có nguy cơ nhiễm khuẩn đặc biệt.
Cần phải cẩn trọng với nhóm đối tượng này, các trường hợp bị hen phế quản, cắt lách, hội chứng đau, nhiễm HIV, bệnh tim hoặc phổi mãn tính và trẻ con sinh ra thiếu tháng sẽ gặp nguy cơ bị phản ứng phản vệ sau khi tiêm vaccine.
Việc tiêm vaccine cho trẻ em trong nhóm đối tượng này cần được sự cân nhắc, xem xét và chỉ định một cách cẩn trọng.
Phụ nữ đang có thai hoặc phụ nữ đang cho con bú.
Phụ nữ mang thai nên tránh tiêm các loại vaccine sống vì có thể tiêm ẩn nguy cơ cho thai nhi.
Đặc biệt trong trường hợp cần thiết, vaccine có thể tiêm phòng để ngăn ngừa bệnh sởi hoặc sốt vàng khi thai phụ phải đối diện với nguy cơ lây nhiễm nghiêm trọng.
Tuy nhiên, hiện chưa có bằng chứng về sự nguy hiểm đối với trẻ đang được cho bú và khi mẹ đang tiêm vaccine.
Trẻ sinh thiếu tháng.
Tiêm vaccine đối với trẻ thiếu tháng cần phải tuân thủ theo đúng nguyên tắc tương tự như trẻ sơ sinh đủ tháng, tuy nhiên phải đảm bảo đáp ứng miễn dịch.
Theo các bác sĩ, những trẻ sinh thiếu tháng đáp ứng miễn dịch vaccine kém hơn so với trẻ sinh đủ tháng. Chính vì vậy, cần tuân thủ lịch tiêm phòng đặc biệt.
Các bác sĩ cho biết thêm, nếu thấy trẻ sốt, quấy khóc nhưng ăn vẫn cho trẻ ăn bình thường thì không cần phải lo lắng.
Trẻ sốt trên 38,5 độ C thì hạ sốt cho bé bằng thuốc uống thông thường.
Tuy nhiên, việc thực hiện uống thuốc cần phải theo hướng dẫn của bác sĩ để giúp bé giảm sốt, giảm đau, cũng giúp bé dễ chịu hơn.
Phụ huynh tuyệt đối không tự ý sử dụng thuốc khi chưa có chỉ định của bác sĩ.
Tuyệt đối không đắp bất cứ thứ gì lên vết tiêm để giúp tình trạng giảm sưng đỏ, bởi đây có thể là yếu tố nguy cơ nhiễm khuẩn tại chỗ tiêm.
Tăng cường cho bé bú mẹ, trẻ lớn hơn thì bổ sung nước. Cần phải chăm sóc trẻ 1 đến 2 ngày, tình trạng sốc của bé sẽ được đẩy lùi.
Các trường hợp cần đưa trẻ khám ngay khi có những dấu hiệu như sau.
Trường hợp trẻ quấy khóc nhiều, bú kém, bỏ ăn, kém tương tác, sau 2 đến 3 ngày không hết sốt.
Sốt cao liên tục trên 39 độ C, dùng thuốc hạ sốt không đỡ, trẻ co giật, khóc thét, quấy khóc kéo dài, ngủ ly bì.
Khó thở, thở nhanh, da tím tái, nổi bề đay, phát ban toàn thân, chân tay lạnh, nổi vân tím.
Vị trí vết tiêm sưng, cứng, đau và hạn chế vận động, có quầng đỏ kích thước lớn 2 cm, quầng đỏ lớn dần, có dấu hiệu nhiễm trùng.
Khi trẻ có dấu hiệu sốc phản vệ muộn, cần phải cấp cứu ở nơi có đầy đủ bác sĩ chuyên môn và dụng cụ hỗ trợ, hộp thuốc chống sốc.
Chính vì vậy, ngay khi gặp những dấu hiệu như trên, phụ huynh cần phải đưa trẻ ngay tới những cơ sở y tế gần nhất trong thời gian ngắn nhất có thể.
Tuy hiếm gặp tình trạng sốc phản vệ muộn sau khi tiêm vaccine nhưng vẫn cần phải cảnh giác.
Do đó, phụ huynh nên theo dõi sát sao và phát hiện càng sớm càng tốt, đưa trẻ đi cấp cứu kịp thời là một điều rất quan trọng.